Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân 2020, tặng quà Tết và tặng vé xe về quê ăn Tết cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn, với mong muốn tất cả đều được đón Tết đầm ấm.
Tham dự chương trình có đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Chương trình Tết Sum Vầy năm 2020 hỗ trợ tặng 1.000 suất quà, 300 vé xe, 30 chuyến xe chở công nhân lao động có quê xa từ 150 km trở lên về quê ăn Tết.
Tỉnh Hà Nam hiện có 402 doanh nghiệp có tổ chức công đoàn với gần 73.000 công nhân là đoàn viên công đoàn.
Mức thu nhập bình quân người lao động trong các khu công nghiệp là 5 triệu đồng một người một tháng.
Với mức thu nhập như vậy, hiện nay trong các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam có khoảng 8.000 công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn, chiếm tỷ lệ 12.
Có chương trình xe đưa xe đón để đưa các công nhân nghèo về quê ăn Tết.
Và chúng tôi cũng cương quyết và quan tâm rằng là không để bất kỳ một công nhân nào.
Đối với đoàn viên công đoàn không có quà Tết, đây là một cái việc làm mà chúng tôi cảm thấy thực sự có ý nghĩa.
Tết Sum Vầy được Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam tổ chức hàng năm. Đây là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Là cơ hội để người lao động chia sẻ tâm tư nguyện vọng, là dịp để các tổ chức cơ quan doanh nghiệp thể hiện sự chăm lo đối với đời sống công nhân.
Đồng thời khích lệ động viên các công nhân có hoàn cảnh khó khăn phấn đấu vươn lên, lao động tốt hơn trong năm tới.